Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với Nguyễn Thị Thu là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Khang và Nguyễn Đình Khang, trưởng ban quản lý dự án khu đô thị Minh Khang.
Kết quả điều tra ban đầu xác định công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Khang là chủ đầu tư của dự án tổ hợp khách sạn, siêu thị, kinh doanh dược, thiết bị y tế và nhà ở, gọi tắt là khu đô thị Minh Khang tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh. Nguyễn Thị Thu quê ở tỉnh Hải.
Dương là giám đốc công ty, người đại diện theo pháp luật. Nguyễn Đình Khang là chồng bà Thu, giữ chức vụ trưởng ban quản lý dự án, giám đốc sàn giao dịch bất động sản Minh Khang.
Trong quá trình triển khai dự án, hai đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án hiện đang được tiếp tục điều tra mở rộng.